Tình đã xem bói cho một người phụ nữ trú tại xã An Hà, huyện Lạng Giang và hướng dẫn làm lễ cầu lộc bằng thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Ngày bốn tháng 10, Tình tiếp tục làm lễ cầu lộc và lễ trừ tà cho người phụ nữ này với mức chi phí là 40 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, sau khi được lực lượng công an giải thích, tuyên truyền, Tình đã nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật và chấp hành hình thức xử lý của cơ quan chức năng với số tiền là 35 triệu đồng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lộc Bình của tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội đánh bạc. Đối tượng Hoàng

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
tuyệt đối không nên có những hành động truyền hình công an